Thưa quý vị, Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa kết hợp với các cơ quan chức năng.
Phát hiện và bắt giữ xe ô tô vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Vào ngày 17 tháng 8 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với lực lượng chức năng.
Trong khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Kéo Khoác, xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29B 15957 có dấu hiệu vi phạm vận chuyển hàng lậu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô và phát hiện trên xe có vận chuyển hàng không có giấy tờ.
Chứng minh xuất xứ nguồn gốc, bao gồm 400 lọ thuốc bôi ngứa dạng mỡ và 550 tuyếp thuốc bôi ngứa dạng mỡ.
Tại cơ quan công an, tài xế khai nhận toàn bộ số hàng trên được thu mua từ Hà Nội với giá khoảng 19 triệu đồng.
Sau đó vận chuyển lên Lạng Sơn tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với lái xe Nguyễn Trọng Đường.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng trên theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ nhóm hàng chục người trốn khỏi casino, nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, tỉnh An Giang hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương và công an huyện An Phú.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm một người mất tích sau khi bơi qua sông Bình Ghi để nhập cảnh vào Việt Nam.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 8.
Chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 của huyện An Phú, tỉnh An Giang bắt giữ và phát hiện 40 người.
Chưa xác định được nhân thân lai lịch từ Casino Rick World, tỉnh Kandas, Campuchia, bơi sông Bình Ghi nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy lời khai của đối tượng.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận sau khi tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia thì hợp đồng và làm việc tại các casino.
Do làm việc quá thời gian quy định, không được nghỉ ngơi và không được trả lương nên nhóm người này đã bàn bạc cách.
Tìm cách vượt biên giới về Việt Nam.
Sau khi nhảy xuống sông Bình Ghi để bơi về Việt Nam thì một người bị mất tích, một người bị bảo vệ của casino bắt giữ trở lại.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình phối hợp với công an huyện An Phú tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích.
Cũng liên quan đến vụ việc này, lực lượng chức năng đã chuyển 40 người về Trung tâm Giáo dục Cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú.
Để tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới rất tinh vi bằng hình thức chuyển khoản khi mua vàng vừa bị công an tỉnh Đắk Nông phát hiện.
Các đối tượng thao tác trên điện thoại tạo yêu cầu chuyển tiền, đồng thời thông báo đã chuyển khoản thành công nhằm tạo lòng tin để các tiệm vàng giao vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Ngày 7 tháng 5, trong lúc bà Lê Thị Kim Liên, chủ tiệm vàng Kim Vân ở thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đang bán hàng.
Thì có hai người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Rồi lừa đảo bằng hình thức thanh toán chuyển khoản để chiếm đoạt vàng của bà Liên với tổng số tiền trên 85 triệu đồng.
Tư tưởng mình nó chi phối đi. Đó, nó cứ nói chị nó nói chuyện này kia nọ rồi mình nghĩ chắc nó ở gần đây rồi mình cũng gì nể nữa, thì mình nghĩ thôi thì tiền chưa vô chứ mà thôi từ từ nó vô, mà thực chất là cỡ nửa tiếng sau thì không thấy tiền vô. Thì sau mình cũng hoảng hồn đi kiếm ra thì là không có. Tương tự, ông Chu Thanh Hoàng, chủ tiệm vàng Ngọc Bích ở thị trấn Đắc Minh cũng bị một người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Và đề nghị thanh toán bằng hình thức chuyển khoản với tổng số tiền 27 triệu đồng.
Tuy nhiên, do kiểm tra tài khoản chưa nhận tiền nên ông Hoàng không đồng ý giao vàng và người phụ nữ nhanh chóng rời khỏi tiệm vàng.
Có những người khác là nếu mà những đối tượng mà lạ mặt, thứ nhất là lạ mặt và thứ hai là không phải là người địa phương mà nhận chuyển khoản là tốt nhất là tiền.
Qua tài khoản hay là khi là mình nhận được tài khoản rồi mình mới giao dịch nó mới thành công được, chứ không nên là tin những đối tượng đó, tạo điều kiện cho những đối tượng đó đi lừa đảo.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố đối với Nguyễn Đăng Cát Tiên và Nguyễn Thị Bích cùng trú tại tp Hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài việc đến 5 tiệm vàng trên địa bàn huyện Đắc Minh để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng.
Số tiền gần 100 triệu đồng. Trước đó, hai đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản là vàng.
Với trị giá hàng trăm triệu đồng của nhiều tiệm vàng trên địa bàn tp hcm và tỉnh Đồng Nai.
Thì qua sự việc trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Mil cũng khuyến cáo bà con là trên địa bàn huyện Đắk Mil và Đắk Nông và một số địa phương khác. Thì.